Tình hình khai thác cát sỏi không đúng quy định của hai công ty trách nhiệm hữu hạn Hùng Yến.
Và công ty cổ phần khai khoáng Sahara trên địa bàn huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Gây nguy cơ sạt lở bờ sông, ảnh hưởng đến an ninh trật tự khu vực và người dân.
Trước tình hình trên thì các ngành chức năng của tỉnh Hòa Bình.
Cần phải có giải pháp xử lý để người dân yên tâm sinh sống.
Theo người dân trên địa bàn hai xã phản ánh, từ khoảng đầu tháng 4 năm 2017 đến nay.
Trên dòng sông Đà qua địa bàn luôn có số lượng tàu lớn khai thác cát sỏi suốt cả ngày lẫn đêm. Dân chúng tôi là thấy tàu cuốc, tàu hút cát là về đây hoạt động là gần 2 tháng nay mà hoạt động liên tục cả ngày đêm mà chưa thấy chính quyền các cấp giải quyết, cho nên dân chúng tôi rất là lo lắng. Tương lai của làng xóm là cũng có thể là lở mất làng, mất xóm, mà nếu mà nó lở đến.
Từ kiến nghị phản ánh của người dân, thanh tra Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh đã kiểm tra.
Và có quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính công ty trách nhiệm hữu hạn Hùng Yến.
Và công ty cổ phần khai khoáng Sahara về việc thực hiện việc cắm mốc khai thác không đúng quy cách.
Vị trí, tọa độ.